đến năm hai nghìn mười năm ông hồng làm khống giấy xác nhận nguồn gốc đất nói trên
đến tháng tám năm hai nghìn mười chín ông hồng đem bán cho bà duyên với giá là mười hai tỷ đồng
sau đó bà duyên lại bán lại cho bà yến với giá là mười tám chín tỷ đồng
Giấy xác nhận nguồn gốc đất nói trên. Đến tháng 8 năm 2019, ông Hồng đem bán cho bà Duyên với giá là 10,2 tỷ đồng.
Bà Duyên lại bán lại cho bà Yến với giá là 18,9 tỷ đồng. Khi hoàn tất các thủ tục mua bán theo hình thức tự thả thỏa thuận chỉ dựa trên giấy xác nhận nguồn gốc đất do ông Hồng làm.
Bà Yến làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì đã phát hiện thửa đất nói trên thuộc đất rừng do nhà nước quản lý.
Khi biết mình bị lừa nên cả bà Duyên và bà Yến đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của ông Hồng đến cơ quan công an.
Một đường dây môi giới mại dâm qua mạng internet vừa bị triệt phá.
Vào ngày 11 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp 8 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 15 h ngày 11 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt giữ khẩn cấp và khám xét nơi ở của các đối tượng là.
Lê Minh Sang, Lê Hoàng Trung Nghi, Nguyễn Phi Bằng, Nguyễn Đình Bách Huy, Bằng Thị Hiệp, Nguyên Xuân Hoàng, Nguyễn Thị Thị Bạch và Nguyễn Thành Tâm.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng dùng để điều hành mua bán dâm qua mạng.
Và hàng chục thẻ tín dụng ngân hàng dùng để giao dịch nhận tiền từ gái bán dâm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng khai nhận hiện nay đang quản lý gần 200 gái bán dâm hoạt động tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và trung bình mỗi tháng đối tượng Hoàng thu lợi bất chính từ tiền của các gái bán dâm là hơn 1 tỷ đồng.
Hơn 12.500 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ đã được lực lượng cảnh sát kinh tế công an.
Huyện Thanh Trì, Hà Nội phát hiện thu giữ. Cơ quan điều tra đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Đây được coi là vụ án về buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu lớn nhất tại địa bàn được lực lượng công an khám phá.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì đã phát hiện nhóm đối tượng là Phạm Phương Tuấn.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Thạch Bàn, quận Long Biên và đối tượng Hồ Văn Hoan.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Ngô Xá, Cẩm Khê, Phú Thọ, có hành vi buôn bán, tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu do nước ngoài sản xuất.